Chỉ chưa đầy một giờ đồng hồ vào cuộc, sáng nay, đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ.
Thành phố Đà Nẵng đã bắt giữ được đối tượng là thủ phạm gây ra vụ cướp giật tài sản của một người dân trên địa bàn.
Đối tượng được xác định là Nguyễn Quang Nam, 24 tuổi, quê tại tỉnh Thanh Hóa, tạm trú phường Khuê Trung, quận Cẩm Lệ.
Theo thông tin trình báo của ông Trần Quang Bình, 49 tuổi, trú tại địa phương, vào sáng ngày 11 tháng 11.
Khi đang ngồi ăn sáng tại một quán ở đường Võ An Ninh, phường Hoa Xuân và có để ví trên bàn ăn.
Thì bị một thanh niên tiến đến giật lấy và bỏ chạy.
Nhận được tin báo, công an quận Cẩm Lệ khẩn trương vào cuộc và chưa đầy một tiếng sau đã truy tìm ra tung tích của thủ phạm.
Khám xét tại nơi ở của Bình, lực lượng công an phát hiện một ví da bên trong có 3 triệu đồng và nhiều giấy tờ mang tên Trần Quang Bình.